Sản xuất công nghiệp gắn với xanh hóa, dần thay thế các vật liệu bằng nhựa bằng các vật liệu thân thiện với môi trường.
Là một trong những ưu tiên của khuyến công tỉnh Bình Dương đối với các dự án, cơ sở sản xuất, các doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn tỉnh.
Điều này góp phần không nhỏ vào sự phát triển bền vững tại các địa phương công nghiệp này.
Đây là một trong số những cơ sở sản xuất bao bì giấy tổ ong ứng dụng vào các sản phẩm đóng gói.
Pallet giấy, trang trí nội ngoại thất, điện tử, kiến trúc, xây dựng, thay thế được hầu hết các vật liệu nhựa trong đóng gói bao bì hay các vật liệu khó phân hủy.
Đây cũng là cơ sở sản xuất nhận được nguồn hỗ trợ từ chương trình khuyến công quốc gia.
Sản phẩm nhựa đang ô nhiễm môi trường rất là lớn, thì cái sản phẩm này nó ra đời thì tôi cũng mang cái kỳ vọng, tức là nó sẽ thay thế dần dần.
Và sau này, một thời gian sau, chắc chắn sản phẩm nhựa là phải không được hoạt động nữa.
Chương trình khuyến công quốc gia đã tạo điều kiện cho các địa phương huy động được các nguồn lực.
Tham gia đầu tư sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, khuyến khích sản xuất sạch hơn tại các cơ sở.
Giảm thiểu phát thải và hạn chế gia tăng ô nhiễm môi trường.
Chính vì thế mà các đề án sản xuất sản phẩm xanh đều được hỗ trợ từ chương trình.
Hỗ trợ không hoàn lại một cái phần kinh phí khuyến công như vậy đã và đang tạo điều kiện cho các cái tổ chức cá nhân.
Thuộc mọi thành phần kinh tế đầu tư và phát triển sản xuất.
Công nghiệp nông thôn một cách bền vững và góp phần vào việc nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hỗ trợ của khuyến công đối với công ty đó là một cái động lực để cho công ty.
Nó không có mang tính gì giá trị về vật chất là lớn lắm.
Nhưng mà là tạo một cái động lực là nhà nước đã quan tâm hỗ trợ đến những doanh nghiệp.
Đến những cái khó khăn của doanh nghiệp.
Theo số liệu từ Cục Công thương địa phương.
Bộ Công Thương thì sau 5 năm thực hiện chương trình khuyến công quốc gia.
Từ năm 2014 đến 2018, tổng kinh phí là 481,407 tỷ đồng.
Nguồn kinh phí này đã thu hút tới gần 2.300 tỷ đồng vốn đối ứng từ các tổ chức cá nhân tham gia thực hiện và thụ hưởng.
Vậy là với một đồng vốn từ ngân sách thu hút gần 5 đồng vốn đầu tư từ cơ sở công nghiệp.
Điều này cho thấy hiệu quả chương trình lan tỏa rộng khắp.
Mang lại hiệu quả kinh tế xã hội đáng kể.
Có phần thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng nông thôn mới.